Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 8, đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị số 1 tỉnh Long An do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn đã tiếp xúc cử tri tại các huyện Đức Hòa, Đức Huệ, Bến Lức và Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri bày tỏ vui mừng kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14 đã thành công tốt đẹp.
Có nhiều đổi mới, trong đó đánh giá cao phần tuyên thệ các chức danh nhà nước.
Bên cạnh đó, cử tri quan tâm gửi gắm và đề nghị Quốc hội khóa 14 cần tập trung giải quyết một số vấn đề.
Tranh chấp chủ quyền ở Biển Đông, công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực cần có những giải pháp kiên quyết hơn.
Điều tra làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm các hành vi gây ô nhiễm môi trường cũng như tăng khung hình phạt đối với những tổ chức cá nhân vi phạm.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội, đồng chí Trương Hòa Bình tiếp thu và giải đáp một số thắc mắc của cử tri.
Đồng chí Trương Hòa Bình khẳng định mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự vào cuộc quyết liệt của chính phủ, sự giám sát của Quốc hội, tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của nước ta.
Luôn được bảo đảm, đời sống của nhân dân ngày một nâng lên rõ rệt.